Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sa Lẩm Say Komasit đồng chủ trì tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Lào lần thứ tư. Tại cuộc tham vấn, hai bộ trưởng đã trao đổi sâu rộng về quan hệ hợp tác song phương Việt Nam Lào và các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Với vai trò là cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia về năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn mười chín.
Bộ Ngoại giao hai nước đã giả soát, đánh giá các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào trong năm 2017.
Nhất trí cho rằng năm 2017.
Đã trở thành ngày hội chung của hai nước, ngày hội của tình đoàn kết Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lầm Say Komasit đã trao đổi hai văn kiện pháp lý quan trọng về biên giới hai nước.
Thưa quý vị, tại phiên chất vấn của kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu.
Liên quan đến việc vì sao chưa khởi tố sai phạm của công ty tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên do ông Lê Thanh Thản làm chủ tịch.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội Đoàn Duy Khương cho biết, do chưa đủ hồ sơ nên chưa đủ cơ sở để khởi tố vụ án.
Đồng thời khẳng định, cơ quan cảnh sát điều tra luôn thượng tôn pháp luật, thận trọng, khách quan với các vụ việc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì phiên chất vấn.
Chất vấn Thiếu tướng Đoàn Duy Khương.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Nhiều đại biểu đề nghị Giám đốc Công an thành phố cho biết lý do đến nay chưa khởi tố vi phạm về trật tự xây dựng.
Cũng như an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư của công ty tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên do ông Lê Thanh Thản làm chủ tịch.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu, Thiếu tướng Đoàn Duy Khương cho biết.
Ngày 29 tháng 11 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã chính thức nhận toàn bộ hồ sơ.
Của thanh tra thành phố chuyển theo chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên, đây là vụ việc xảy ra với nhiều tình tiết, nhiều nội dung.
Cần phải tập trung lực lượng, biện pháp để xác minh, điều tra làm rõ.
Chúng tôi cũng đã trao đổi và phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát thành phố.
Để giám sát các cái hoạt động thu thập tài liệu, đánh giá chứng cứ, đánh giá chứng cứ.
Trong đó, thưa các đại biểu.
Cử tri là có cái nội dung cần phải giám định cái thiệt hại, giám định thiệt hại.
Thì chúng tôi đã có cái đề xuất với lại Sở Tài chính, cơ quan chuyên môn đánh giá những thiệt hại.
Cho đến giờ chúng tôi vẫn chưa nhận được cái kết quả về cái việc giám định này.
Vì vậy mà chúng tôi chưa có cái cơ sở để chúng tôi khởi tố vụ án.
Tuy đây là một cái doanh nghiệp tư nhân nhưng cũng là một cái doanh nghiệp lớn, có nhiều người lao động.
Tôi xin báo cáo là hơn 20.000 người lao động của cái doanh nghiệp này đang lao động ở 40 tỉnh thành và nước bạn Lào.
vì vậy mà cái việc chúng ta điều tra xác minh với tinh thần tích cực khẩn trương nhưng phải thân trọng
Chúng ta điều tra xác minh với tinh thần tích cực, khẩn trương nhưng phải thận trọng.
Thiếu tướng Đoàn Duy Khương cũng cho biết, Công an thành phố Hà Nội thường xuyên báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Đặc biệt đang cùng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố báo cáo xin ý kiến chỉ đạo trước khi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Chiều nay ngày 6 tháng 12, sau 3 ngày làm việc, kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bế mạc.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, vấn đề quản lý chất lượng giáo dục, nhất là đối với các trường mầm non, được các đại biểu quan tâm thảo luận.
Tại thành phố hiện có rất nhiều nhóm lớp không đảm bảo cơ sở vật chất và tiềm ẩn nguy cơ bạo hành trẻ em cao.
Các đại biểu cho rằng tình trạng bạo hành trẻ em tại các cơ sở mầm non ngoài công lập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không phải là vấn đề mới và các vụ việc mới đây không phải lần đầu tiên xảy ra.
Vấn đề đặt ra là công tác quản lý chất lượng giáo dục ở thành phố Hồ Chí Minh, nhất là đối với các trường mầm non như thế nào?
Trách nhiệm của sở trong việc này ra sao?
Quy trình cấp phép, kiểm tra, giám sát những cơ sở mầm non tư thục, nhóm trẻ như thế nào?
Có thực sự chặt chẽ hay là buông lỏng quản lý, hình thức.
Sở có tính đến việc là siết lại cái việc đào tạo cấp chứng chỉ đối với giáo viên mầm non và bảo mẫu hay không?
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trả lời chất vấn các vấn đề cử tri quan tâm các đại biểu nêu ra.
Sở Giáo dục cho rằng, ngành giáo dục thành phố thường xuyên phối hợp với địa phương tổ chức kiểm tra.
Chấn chỉnh hoạt động của các nhóm lớp, nhóm trẻ tự phát trên địa bàn.
Đối với các trường hợp ngoại lệ, xảy ra tình trạng bạo hành trẻ gây bức xúc trong dư luận sẽ được xử lý nghiêm khắc.
Quan điểm của chúng tôi thì phải rất là nghiêm khắc.
Đóng cửa ngay và những cái cá nhân vi phạm mà mang tính chất mất đạo đức, mất nhân tính như thế là đã bị xử lý nghiêm.
Đã bị khởi tố ra tòa, khởi tố hình sự và đã bị tù giam.
Cũng tại phiên chất vấn sáng nay, vấn đề về cơ chế chính sách hỗ trợ giáo dục cho người khuyết tật và giáo viên dạy người khuyết tật.
Việc giao quyền tự chủ tài chính cho các trường, vấn đề về xây dựng bộ sách giáo khoa riêng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Được các đại biểu đặt ra với lãnh đạo ngành giáo dục.
Và với mong muốn.
Ngành giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh là quyết sách hàng đầu, đóng góp cho sự phát triển chung của thành phố.
Sáng nay tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã tới dự.
Và trực tiếp truyền đạt một số nội dung quan trọng của bộ luật.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Bộ luật hình sự 2015 được sửa đổi, bổ sung năm 2017 là đạo luật quan trọng.
Có rất nhiều quy định được sửa đổi, bổ sung một cách căn bản, toàn diện trên tinh thần hiến pháp năm 2013.
Nhằm tháo gỡ những hạn chế khó khăn, bất cập trong thực tiễn áp dụng và đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của tình hình mới.
Vì vậy, việc nắm bắt những quy định mới của luật sửa đổi, bổ sung luật hình sự năm 2015 là hết sức cần thiết.
Đặc biệt đối với đội ngũ thẩm phán, cán bộ công chức của tòa án các cấp.
Thẩm phán, cán bộ, công chức tòa án các cấp cần chủ động, tích cực nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm thực hiện nhiệm vụ được giao, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan, ban ngành.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, quyết tâm thực hiện Bộ luật Hình sự năm 2015.
Hội nghị trực tuyến tập huấn Bộ luật hình sự năm 2015 diễn ra trong 2 ngày, mùng 6 và mùng 7 tháng 12.
Tiếp nối chương trình.
Xét xử sơ thẩm cựu Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội.
Cần chú trọng hơn nữa văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã bắt đầu phiên xử sơ thẩm xét xử ông Phan Minh Nguyệt, 55 tuổi.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển nông nghiệp Hadico.
Cựu Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tham ô tài sản.
Cùng hầu tòa với bị cáo Nguyệt có 5 đồng phạm là các cán bộ dưới quyền, gồm Nguyễn Thị Huyền Hảo, nguyên kế toán trưởng, Đặng Thị Thanh Tâm.
Cựu giám đốc xí nghiệp vườn quả du lịch Từ Liêm, Đỗ Văn Hảo, cựu phó tổng giám đốc, Dương Thị Trinh, kế toán trưởng xí nghiệp Từ Liêm và Nguyễn Trọng Hùng.
Nguyên giám đốc xí nghiệp Bắc Hà.
Theo cơ quan công tố, từ cuối năm 2009 đến 2014, khi còn là Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Hadico, ông Nguyệt chỉ đạo kế toán trưởng Nguyễn Thị Huyền Hảo.
Giám đốc các xí nghiệp thành viên và cán bộ dưới quyền lập khống chứng từ, rút tiền từ nguồn vốn phục vụ sản xuất và bình ổn giá của Hadico để đưa cho mình hơn 40 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, bị cáo Nguyệt và gia đình cũng khắc phục gần hết số tiền trên.
Tham gia phiên tòa sơ thẩm có khoảng 200 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan cùng 10 luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 3 ngày, từ mùng 6 đến mùng 8 tháng 12.
Theo khung hình phạt.
Truy tố. Mức án ông Nguyệt phải đối mặt có thể lên tới án tử hình.
Mới đây, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã đưa ra quy định các phương tiện được nhượng quyền khai thác tại cảng có tuổi khai thác không quá 6 năm.
Kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô lần đầu.
Hết thời hạn 6 năm, doanh nghiệp taxi không được phép khai thác tại cảng mà chỉ có thể tiếp tục sử dụng phương tiện ở các khu vực khác theo quy định của pháp luật hiện hành.
Hiện tại có 13 hãng taxi được nhượng quyền, với trung bình khoảng 1.200 xe hoạt động.
Những quy định này đã thực sự phù hợp với Nghị định 86 của Chính phủ về quản lý vận tải ô tô hay chưa?
Mời quý vị cùng tìm hiểu những ý kiến xung quanh vấn đề này.
Nghị định 86 của Chính phủ nêu rõ, xe taxi có niên hạn sử dụng không quá 8 năm tại đô thị loại đặc biệt và không quá 12 năm tại các địa phương khác.
Vậy quy định mới của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ có tác động như thế nào đối với hoạt động vận tải trong nước?
Khi tham gia sân bay quốc tế Nội Bài.
thì các hãng taxi phải tuân thủ theo bộ ngoại truyền thông
Theo bộ tiêu chuẩn của sân bay khi được nhượng quyền khai thác vận chuyển hành khách mặt đất tại sân đỗ ô tô cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tuy vậy, quyền lợi vẫn chưa được bảo đảm một cách khách quan.
Đầu năm 2017 thì họ có cảng không có thu cái phí nhượng quyền của các doanh nghiệp là 1.350.000 đồng một đầu xe.
Và phí khai thác sân đỗ là 1.350.000 đồng một đầu xe, tổng là 2,7 triệu một xe một tháng.
Khó khăn thì chúng tôi cho là hiện nay là có nhiều những cái hoạt động của như Uber, Grab hoặc là những xe của các tổ chức cá nhân khác.
Người ta đưa đón khách, người ta khai thác ở đấy thì về mặt bảo vệ quyền lợi thì vẫn chưa đảm bảo quyền lợi chúng tôi được.
Ngoài ra, có nhiều ý kiến cho rằng Cảng hàng không quốc tế Nội Bài là doanh nghiệp nên không thể tự đưa ra quy định riêng khác với nghị định của chính phủ.
Cái việc mà sân bay Nội Bài tự đặt ra cái.
Niên hạn đời xe chạy taxi đấy là hoàn toàn trái luật.
Và đã trái luật thì phải sửa, bởi vì cái Nghị định 86 mà Thủ tướng Chính phủ ký ban hành.
Là niên hạn taxi ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là 8 năm, còn ở các tỉnh là 12 năm.
Vậy thì bây giờ khi sạn cái mục tiêu của sân bay Nội Bài chúng tôi cho cũng là một mục tiêu tốt.
Là mục tiêu là làm cho chất lượng phương tiện nó tốt hơn để phục vụ khách trong nước và ngoài nước tốt hơn.
Tuy nhiên, khi đặt ra các cái giải pháp thì cần phải nghiên cứu về luật kỹ hơn.
Có làm như thế thì xã hội mới ổn định.
Nếu như mỗi đơn vị vận tải, mỗi địa phương cứ đặt ra một cái luật riêng thì chắc chắn là xã hội sẽ rối loạn.
Khi có cái cát cứ đó, đúng không ạ? Có cát cứ đó thì sẽ sinh ra lợi ích, lợi ích về quyền lực đầu tiên.
Quyền lực cho nên người ta ra văn bản đó.
Và người ta mới bắt các loại phương tiện thực hiện theo ý chủ quan người ta tới 7-80.
Phải không ạ? Đấy, sinh ra thứ nhất.
Là cái quyền lực, mà đã ra quyền lực thì dẫn đến lợi ích nhóm về kinh tế.
Mà lợi ích nhóm như thế thì sẽ có những cái rất khó xử lý đối với cái việc mà của các cái doanh nghiệp.
Mà doanh nghiệp không chấp hành thì bị xử lý, bị phạt.
Việc nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ hành khách là điều cần làm.
Đặc biệt là đối với cảng hàng không quốc tế, là cửa ngõ ra vào của Việt Nam với thế giới.
Tuy nhiên, việc ban hành bất cứ quy định nào cũng phải đúng luật.
Và Cảng hàng không quốc tế Nội Bài có ban hành.
Quy định về vận tải như thế nào cũng cần tuân thủ nghiêm những quy định.
Tại Nghị định 86 của Chính phủ đã và đang có hiệu lực thi hành.
Thưa quý vị, có không ít doanh nghiệp chỉ vì lợi nhuận mà đánh cược cả niềm tin của khách hàng.
Những câu chuyện đổ bể của các thương hiệu có tiếng trên thị trường trong thời gian qua.
Cho chúng ta thấy rằng vấn đề văn hóa doanh nghiệp và đạo đức trong kinh doanh chưa bao giờ hết nóng.
Hội thảo văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh.
Do báo Văn hóa phối hợp với Viện Nghiên cứu Chiến lược Thương hiệu và Cạnh tranh.
Và các đơn vị liên quan tổ chức là cơ hội để các doanh nhân, đại diện các doanh nghiệp.
Các chuyên gia kinh tế và văn hóa gặp gỡ, thảo luận.
Đồng thời từ đó tiếp tục hoàn thiện thể chế về kinh tế xã hội.
Tạo cơ sở pháp lý bảo vệ quyền lợi của các doanh nghiệp.
Cùng với đó là việc tăng cường phổ biến pháp luật trong nước và pháp luật quốc tế tới từng doanh nghiệp.
Nhằm ngăn chặn, trừng phạt những hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Gian lận, làm ăn phi pháp, phi văn hóa, gây tổn hại tới các doanh nghiệp.
Để đội ngũ doanh nhân Việt Nam tiếp tục vươn lên mạnh mẽ hơn.
Thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Tích cực tham gia các hoạt động xã hội, thể hiện tính ưu việt của doanh nhân Việt Nam.
Thì mỗi doanh nghiệp phải xây dựng được chiến lược, văn hóa hội nhập, văn hóa doanh nhân.
Đồng thời khẳng định xây dựng văn hóa doanh nghiệp và đạo đức kinh doanh.
Chính là quá trình thúc đẩy nội lực quốc gia dân tộc, gắn nền kinh tế và thị trường trong nước với thế giới.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Cục Bản quyền tác giả, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức hội thảo "Quyền tác giả, quyền liên quan trong môi trường kỹ thuật số".
Và các hiệp ước về Internet của WIPO nhằm đưa ra những giải pháp.
Để tạo cơ chế khuyến khích sáng tạo cho các tác giả trong môi trường văn hóa.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu, đại diện các nhà sử dụng, các thư viện.
Đã bàn luận xung quanh các vấn đề về vai trò của thư viện trong môi trường số.
Hiệp ước về quyền tác giả của WIPO và Hiệp ước về cuộc biểu diễn và bản ghi âm của WIPO.
Trong đó có tính đến những thuận lợi và khó khăn tại các quốc gia đang phát triển khi gia nhập hai hiệp ước này.
Việc phát triển hệ thống quyền tác giả của Việt Nam hiện nay.
Vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm tại hội thảo là vai trò của hệ thống quyền tác giả.
Trong việc phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Nó cần phải có thư viện để nó đối chiếu. Ví dụ như là một cái website nào đó phát một cái ca khúc nào chẳng hạn, thì nó cũng cần có một về nguyên tắc là nó có cái thư viện để nó đối chiếu giữa cái website hay cái đài truyền hình đó phát một bài thì cái nó đối chiếu vào trong thư viện đó, nó sẽ lập tức ra được thông tin chính xác là tác phẩm của ai, ai đang giữ bản quyền, chủ sở hữu là ai. Vâng. Cũng tại hội thảo, các đại biểu cho rằng nên có chính sách đảm bảo công khai các tổ chức đại diện tập thể.
Xây dựng một chính sách rõ ràng về thực thi.
Bên cạnh đó, đảm bảo phối hợp và hợp tác trong và giữa các ngành nói trên.
Nhằm mục đích khuyến khích tạo ra nhiều tác phẩm mới, khuyến khích việc truyền bá tác phẩm.
Cái quan trọng nhất đối với cái suy nghĩ của tôi là trong tất cả mọi cái lĩnh vực mà chúng tôi thu tiền.
Là họ phải có cái ý thức là khi sử dụng tác phẩm âm nhạc của chúng tôi kinh doanh thì phải trả tiền.
Và chúng tôi sẽ tạo, chúng sinh ra để bảo vệ cho các nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc Việt Nam.
Thì cái quyền lợi của họ luôn luôn là trên hết.
Và phải minh bạch đến tận cùng cái số tiền mà họ được của những đơn vị sử dụng.
Nó phải khớp với cái số tiền họ trả và đồng thời cái quyền lợi của người nghệ sĩ được hưởng.
Nó luôn luôn phải là một số chính xác.
Đối với công nghiệp văn hóa, quyền tác giả có vai trò đảm bảo môi trường đầu tư.
Thúc đẩy sản xuất và khả năng tạo ra tác phẩm mới.
Ngăn chặn việc cạnh tranh không lành mạnh trong nước và quốc tế.
Tạo ra cơ sở cho việc phát hành các tác phẩm và làm các tác phẩm tái sinh.
Chính vì vậy, tại Việt Nam cần giới thiệu đầy đủ về pháp luật quyền tác giả và quyền liên quan.
Đảm bảo việc bảo hộ quốc tế bằng cách tham gia các công ước và hiệp ước phù hợp.
Về quyền tác giả và quyền liên quan, hỗ trợ các doanh nghiệp đã hoạt động.
Chuyển đổi sang sử dụng có giấy phép.
Ngoài ra cũng cần hỗ trợ các ngành sử dụng hợp pháp các tác phẩm được bảo hộ.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, liên quan đến lệnh cấm đoàn thể thao của nước Nga.
Tham dự Thế vận hội mùa đông 2018 tại Hàn Quốc.
Hiện tại, nước Nga đang kịch liệt lên án quyết định này.
Của Ủy ban Olympic Quốc tế IOC.
Giới chức và các liên đoàn thể thao Nga cho rằng.
Quyết định của Ủy ban Olympic Quốc tế IOC là một sai lầm.
Và đã xúc phạm đất nước và dân tộc Nga.
Đồng thời khuyến cáo các vận động viên Nga không nên thi đấu dưới màu cờ trung lập.
Theo thông báo của IOC, bởi việc này hoàn toàn mang động cơ chính trị.
Theo chiến dịch chống Nga của phương Tây.
Trước đó, IOC đã tuyên bố Nga bị cấm tham dự Olympic mùa đông 2018 do.
Bê bối gọi là chương trình doping quy mô lớn do chính phủ Nga bảo trợ.
Và Moscow đã nhiều lần bác bỏ điều này.
Tuy nhiên, IOC cho biết một số vận động viên Nga không liên quan đến bê bối này.
Vẫn có thể tham dự sự kiện với tư cách là vận động viên độc lập.
Và không có giới chức thể thao Nga đi cùng.
Các vận động viên này nếu giành huy chương vẫn sẽ được công nhận.
Nhưng quốc thiều của Nga sẽ không được cử lên khi họ đứng trên bục nhận giải cao nhất.
Sau 3 ngày gián đoạn.
Vòng đàm phán thứ 8 về Syria dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc.
Đã được nối lại tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ.
Mà không có sự hiện diện của phái đoàn đại diện chính phủ Syri.
Chính quyền Damas vẫn chưa đưa ra quyết định là có trở lại bàn đàm phán hay là không.
Người đứng đầu phái đoàn phe đối lập đã yêu cầu trước báo chí.
Rằng Liên Hợp Quốc nên thông báo công khai bên nào từ chối đàm phán.
Vòng đàm phán hòa bình thứ 8 giữa các phe phái ở Syri.
Nhằm tìm kiếm lối thoát giúp chấm dứt.
Cuộc xung đột kéo dài gần 7 năm qua.
Đã được khởi động vào ngày 28 tháng 11 vừa qua.
Và dự kiến kéo dài trong vòng từ 2 tới 3 ngày.
Tuy nhiên, vòng đàm phán kéo dài thêm 2 tuần.
Tới ngày 15 tháng 12 để các bên có thời gian về nước để tham vấn.
Trong khi đó, phái đoàn chính phủ Syri cho biết.
Khả năng có thể sẽ không quay trở lại đàm phán.
Nếu như phe đối lập không đồng ý để Tổng thống Bashar al-Assad.
Giữ bất kỳ vai trò gì trong chính phủ chuyển tiếp.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.